Đúng vào ngày hôm nay 11 tháng 7, Tổng cục Thống kê công bố kết quả sơ bộ cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Theo đó, dân số Việt Nam ở thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019 là 96.208.984 người.
Với kết quả này, Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 thế giới và xếp thứ ba trong khu vực Đông Nam Á, chỉ sau Indonesia và Philippines.
Về cơ cấu giới tính của dân số Việt Nam, nam giới có 47.881.061 người, chiếm 49,8%, nữ giới là 48.327.923 người, chiếm 50,2.
Sau 10 năm, dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người, tỷ lệ tăng giai đoạn 2009-2019 bình quân 1,14% một năm, giảm nhẹ so với giai đoạn 10 năm trước.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh có mật độ dân số đông nhất, tương ứng là 2.398 và 4.300.
Đồng bằng sông Hồng là khu vực tập trung dân cư lớn nhất cả nước, trong khi Tây Nguyên là nơi có ít dân cư sinh sống nhất.